Để phục vụ giảng dạy. Vụ việc đã được Công an tỉnh Quảng Nam chuyển cho đơn vị điều tra thuộc quân khu 5 để giải quyết theo thẩm quyền.